Nhằm khuyến khích động viên tinh thần sáng tạo và cống hiến của thanh niên thủ đô.
Tối 12 tháng 10, Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố.
Đã tổ chức tuyên dương công trình, sản phẩm sáng tạo trẻ của các gương mặt thanh niên tiêu biểu thủ đô năm 2015.
Tại buổi lễ, 11 công trình sản phẩm sáng tạo tiêu biểu của thanh niên thủ đô.
Được lựa chọn từ hơn 50 hồ sơ đề cử của các cơ sở đoàn trực thuộc.
Đặc biệt, tuyên dương các thanh niên thủ đô tiêu biểu gồm 22 gương cán bộ công chức, viên chức giỏi.
10 gương người thợ trẻ giỏi, 25 gương doanh nhân trẻ thủ đô tiêu biểu.
Đây đều là những gương thanh niên xuất sắc, trách nhiệm với công việc, không ngừng học tập.
Tu dưỡng đạo đức, chuyên môn nghiệp vụ để trở thành những người thợ giỏi, cán bộ, công chức.
Có năng lực chuyên môn, có trách nhiệm với bản thân, trách nhiệm với công việc, cộng đồng.
Đây là một hoạt động rất ý nghĩa nhằm động viên khích lệ đoàn viên thanh niên thủ đô sống có trách nhiệm.
Với bản thân, công việc và cộng đồng, cùng chung tay xây dựng thủ đô giàu đẹp, văn minh, hiện đại.